Từ đầu năm cho đến nay đã có hơn 2.100 vụ việc vi phạm trong kinh doanh, vận chuyển hàng lậu, hàng kém chất lượng và gian lận thương mại.
Được phát hiện và xử lý tại tỉnh Long An, nộp vào ngân sách 170 tỷ đồng.
Các mặt hàng bị tạm giữ chủ yếu là thuốc lá ngoại nhập lậu, gỗ, khẩu trang, đường cát, xe gắn máy và xe ô tô.
Điều tra khởi tố 39 vụ với 47 đối tượng.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý Thị trường cũng vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với 3 doanh nghiệp kinh doanh xăng E5 RON 92.
Có chất lượng không phù hợp quy chuẩn, giá bán xăng cao hơn giá niêm yết.
Hiện tại địa phương đang tăng cường phát hiện và xử lý mạnh tay đối với hành vi vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.